Theo thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cho biết.
Toàn tỉnh hiện đã ghi nhận 67 ổ dịch tại 14 xã phường với tổng số lợn tiêu hủy gần 700 con.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh từ ngày 1 tháng 4 đến nay.
Ngoài việc thực hiện phun xịt hóa chất phòng chống ở các hộ chăn nuôi.
Ba chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Bình Phước trên các trục đường chính đã thực hiện kiểm tra.
Phun thuốc sát trùng cho hơn 2.000 phương tiện chuyên chở động vật ra vào địa bàn tỉnh.
Hiện nay các cơ sở giết mổ không nhập lợn từ các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ ở các huyện có dịch.
Mà được lấy từ các trang trại lớn có xuất xứ rõ ràng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Dịch tả lợn châu Phi đang có xu hướng lan rộng ở các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.